Huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam đã hoàn tất việc di rời gần 20 hộ dân ở trong vùng có nguy cơ sạt lở đến nơi an toàn.
Ba hộ dân đã được tổ chức sơ tán khẩn cấp tại khu vực có nguy cơ sạt lở đất tại xã Lăng thuộc huyện Tây Giang.
Đồng thời, 6 hộ dưới chân công trình trường Trung học phổ thông Võ Chí Công, xã A San đã được sơ tán đến nơi an toàn.
Ngoài ra, lực lượng xung kích đã giúp 6 hộ dân sống gần bờ sông A Vương di rời tài sản và vật nuôi đến nơi an toàn.
Trước đó, các hộ dân thôn Tà Vàng, xã A Tiêng bị ngập lụt do ảnh hưởng của bão số 5 vừa qua đã chủ động di chuyển tài sản đến nơi cao ráo và sẵn sàng ứng phó khi nước dâng cao.